Tại trường Cao đẳng Nghề Công nghệ cao Hà Nội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Tổng cục Giáo dục Nghề nghiệp phối hợp với Đại sứ quán Australia tại Việt Nam tổ chức tọa đàm nhằm trao đổi những kinh nghiệm cũng như tăng cường tuyên truyền, thay đổi nhận thức về lựa chọn con đường phát triển sự nghiệp của thanh niên Việt Nam, nhằm định hướng cho các em lựa chọn con đường học tập, phát triển nghề nghiệp phù hợp với nhu cầu xã hội và thực tiễn phát triển của đất nước.
Xu hướng lựa chọn học tập các trường dạy nghề thay vì lựa chọn con đường học các bậc học cao hơn là thực tế tại các nước có nền kinh tế phát triển trên thế giới. Đây cũng nhận định là xu hướng tất yếu trong lựa chọn việc học tập và học nghề tại Việt Nam.
Thay đổi nhận thức về con đường phát triển sự nghiệp thông qua giáo dục đào tạo nghề là điều cần thiết và đây sẽ là chìa khóa để nâng cao năng suất lao động và phát triển nền kinh tế Việt Nam.
Trong bối cảnh mới. Đây cũng là chia sẻ đến từ các đại sứ, các chuyên gia đến từ Australia.
Australia luôn có một sự hỗ trợ giáo dục lớn đối với Việt Nam và đây cũng là trọng tâm trong hợp tác hai nước. Australia đã cung cấp rất nhiều học bổng đại học và sau đại học.
Tuy nhiên, nền kinh tế Việt Nam đang có sự thay đổi rất lớn, đòi hỏi thêm nhiều kỹ năng khác, nên Australia xác định sẽ hỗ trợ Việt Nam cả mảng đào tạo nghề.
và với những hiệp ước thỏa thuận giữa hai chính phủ trong lĩnh vực
Trong lĩnh vực và đào tạo nghề, chúng tôi sẽ cam kết và hỗ trợ các lĩnh vực, tăng cường hợp tác giữa doanh nghiệp và nhà trường và tăng cường truyền thông, thay đổi nhận thức về giáo dục và đào tạo nghề.
Ở Australia, những người học nghề có thu nhập cao và thành công. Hy vọng đây sẽ là sự hấp dẫn đối với các em khi lựa chọn học nghề.
Có một sự hiểu nhầm từ phụ huynh, học sinh và những người làm công tác đào tạo là chỉ có giáo dục đại học mới dẫn đến một tương lai nghề nghiệp tốt.
Ở đây tôi muốn khẳng định rằng.
Giáo dục đại học có chỗ đứng riêng và giáo dục đào tạo nghề cũng có chỗ đứng riêng trong nền kinh tế cũng như thị trường lao động.
Trong ngày hôm nay, chúng tôi đưa đến đây những người rất thành công trưởng thành từ các trường nghề để chia sẻ với các bạn.
Vừa qua, Việt Nam cũng đã tổ chức kỳ thi tay nghề quốc gia lần thứ 10 năm 2018.
Cuộc thi đã thổi một luồng gió mới trong nhận thức của phụ huynh, học sinh đối với sự lựa chọn con đường học tập sau khi tốt nghiệp phổ thông trung học.
Lựa chọn các trường nghề, lựa chọn trở thành những kỹ thuật giỏi, lao động giỏi đang trở thành xu hướng của nhiều học sinh.
Thời gian học tập cuối năm 12, em có quyết tâm cao và yêu thích cái nghề thiết kế các kiểu tóc và em đã không chọn con đường đại học để đi học nghề này.
Và khi học nghề thì em đã được các thầy cô và các anh chị chỉ bảo rất nhiều, và đến ngày hôm nay thì em đã được một giải.
Giải vàng kỳ thi tay nghề quốc gia.
Em đạt được giải huy chương vàng nghề IoT, Internet of Things, mở đầu cho công nghệ 4.0.
Sau khi đạt được thì cơ hội việc làm của em cho về sau là sẽ được mở rộng hơn.
Thay đổi tư duy về con đường học tập và lựa chọn sự nghiệp đang là rào cản lớn trong định hướng giáo dục đào tạo nghề tại Việt Nam.
Tăng cường truyền thông, thay đổi nhận thức.
Là việc làm cần thiết mà các bộ, ngành, các đơn vị liên quan cần thực hiện trong thời gian tới.